Giá vàng thế giới tăng nhanh và đang hướng tới đỉnh cao kỷ lục của mọi thời đại trong bối cảnh đồng đô la Mỹ yếu và bất ổn Mỹ Trung leo thang.
Diễn biến này đã đẩy giá vàng trong nước tăng mạnh lên sát mức 55 triệu đồng một lượng.
Tới 15 giờ chiều nay 23 tháng 7, giá vàng trong nước tăng cao chưa từng có.
Cụ thể, giá vàng SJC tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh đang được niêm yết ở mức 53,2 triệu đồng một lượng mua vào và 54,3 triệu đồng một lượng bán ra.
So với phiên giao dịch sáng nay, giá vàng đã bật tăng 1 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều.
Tại Hà Nội và Đà Nẵng, giá vàng SJC niêm yết ở ngưỡng 53,2 triệu đồng một lượng mua vào và 54,32 triệu đồng một lượng bán ra.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji Hà Nội niêm yết giá vàng SJC ở mức 53,3 triệu đồng một lượng mua vào và 54,3 triệu đồng một lượng bán ra, tăng 1,1 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều so với sáng nay.
Tại Phú Quý SJC, giá vàng được niêm yết ở mức 53,1 triệu đồng mua vào và 54,1 triệu đồng bán ra, tăng 1 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều.
Đầu giờ sáng ngày 23 tháng 7, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ ở mức 23.220 đồng, giảm 1 đồng.
Tỷ giá tham khảo tại Sở giao dịch Ngân hàng Nhà nước hiện mua vào ở mức 23.175 đồng không đổi và bán ra ở mức 23.860.

Ngân hàng thương mại giữ tỷ giá ngoại lệ đồng đô la Mỹ phổ biến ở mức 23.090 đồng mua vào và 23.270 đồng bán ra.
Đồng euro tăng nhanh trong những ngày gần đây nhờ kỳ vọng về kế hoạch kích thích quy mô lớn từ EU sẽ giúp các quốc gia trong khu vực khôi phục lại nền kinh tế khỏi thiệt hại do đại dịch COVID-19 gây ra.
Hôm nay, giá gạo nguyên liệu và gạo thành phẩm IR504 xuất khẩu có xu hướng giảm so với hôm qua, nhu cầu thu mua từ các kho cầm chừng, giá lúa tươi tại An Giang giảm so với tháng.
Trước. Gạo nguyên liệu IR504 hè thu 8.000 đồng một kg, giảm 50 đồng một kg. Loại gạo thành phẩm IR504 hè thu 9.350 đồng một kg, giảm 50 đồng một kg. Tấm 1 IR504 hè thu 7.800 đồng một kg. Cám vàng 5.500 đồng đến 5.550 đồng một kg.
Lượng gạo tồn kho tại các nước tăng lên khiến doanh nghiệp lo ngại tình hình xuất khẩu đến cuối năm sẽ gặp nhiều khó khăn.